Các bệnh lây qua đường tình dục là các bệnh mà tác nhân lây truyền từ người này sang người khác trong quá trình giao hợp.
Có thể là giao hợp dương vật âm đạo, dương vật hậu môn hoặc dương vật miệng.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục không chỉ lây truyền qua quan hệ tình dục.
Mà còn qua mẹ truyền cho con khi có thai, khi cho con bú và qua các dụng cụ tiêm, chích.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục là một vấn đề y tế và xã hội nghiêm trọng ở nước ta và nhiều nước khác trên thế giới.
Theo thống kê, hàng năm có khoảng 50 bệnh nhân đến khám và điều trị ở các cơ sở dữ liệu.
Nhưng số người mắc bệnh thực sự ước tính khoảng 500.000 người.
Một số bệnh lây truyền qua đường tình dục thường gặp như bệnh lậu, là một bệnh nhiễm trùng gây ra do vi trùng lậu.
Bệnh thường xuất hiện 2 đến 3 ngày, cũng có khi chỉ sau một ngày, có khi sau tới 10 ngày.
Sau khi giao hợp với người mắc bệnh. Biểu hiện ở nam giới thường thấy chảy mủ ở niệu đạo, đi tiểu khó, nước tiểu đục hay có máu.
Ở nữ giới ra nhiều khí hư như mủ trắng, đi tiểu khó.
Bệnh nhiễm Chlamydia đường tình dục, tác nhân chủ yếu là do Chlamydia trachomatis.
Là loại sinh vật chỉ sống trong tế bào cơ thể người, gây viêm niệu đạo và viêm cổ tử cung, biểu hiện giống như bệnh lậu.
Bệnh trùng roi đường sinh dục là bệnh nhiễm trùng đường sinh dục tiết niệu.
Ngoài lây qua đường tình dục, chủ yếu có thể lấy từ mẹ sang con trong khi sinh đẻ.
Ở nữ giới có biểu hiện nhiều huyết trắng loãng, có bọt, màu vàng xanh, mùi hôi, ngứa nhiều và đi tiểu khó.
Ở nam giới thường không có triệu chứng, một số có thể bị ngứa dương vật, đi tiểu khó.
Bệnh hạ cam mềm, viêm loét nhiều ở bộ phận sinh dục, xuất hiện từ 4 đến 5 ngày sau khi quan hệ tình dục với người mắc bệnh, hạch sưng to và đau.
Bệnh giang mai là bệnh nhiễm trùng kinh điển gây nên do xoắn khuẩn giang mai.
Giai đoạn đầu gây tổn thương da, niêm mạc, sau đó có thể lan vào các phủ tạng như tổ chức dưới da, xương, thần kinh, tim mạch.
Mẹ bị giang mai có thể lây cho con khi mang thai, gây giang mai bẩm sinh.
Bệnh mụn rộp sinh dục gây đau ngứa do các mụn nước ở vùng sinh dục ngoài, có thể tổn thương cả âm đạo, niệu đạo và đi tiểu khó, dịch niệu đạo nhiều.
Bệnh dễ tái phát do virus tồn tại trong cơ thể.
Bệnh viêm gan B do virus viêm gan B gây nên ở gan nhưng lây qua dịch sinh dục và máu, với các biểu hiện như chán ăn, mệt mỏi, vàng da, vàng mắt, nước tiểu sẫm màu.
Ở nhiều người có thể tự khỏi sau một vài tháng nghỉ ngơi tốt nhưng cũng có thể trở thành bệnh viêm gan mạn tính dẫn đến xơ gan và ung thư gan.
Nhiễm HIV và AIDS gây suy giảm hệ miễn dịch ở người, làm suy yếu hệ miễn dịch hoặc tiến tới mất khả năng chống lại bệnh tật.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục có thể gây ra các hậu quả nghiêm trọng như viêm hố chậu ở nữ, thai ngoài tử cung, vô sinh, giang mai bẩm sinh, viêm kết mạc mắt ở trẻ sơ sinh, nguy cơ bị ung thư.
Về mặt kinh tế, chi phí cho điều trị rất tốn kém, người bệnh còn phải nghỉ làm nên việc thiệt hại kinh tế do bệnh gây ra rất lớn.
Về mặt xã hội, người bệnh thường cảm thấy xấu hổ, xa lánh mọi người, phụ nữ bị bệnh vô sinh có thể bị chồng ly dị.
Cùng lắng nghe những chia sẻ của Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Ngọc Oanh, khoa Da liễu, Bệnh viện Bạch Mai về vấn đề này. Đúng là chúng ta đang có hơn 20 loại bệnh lây truyền qua đường tình dục và trong số đó thì có những cái bệnh mà chúng ta có thể phát hiện được và chữa khỏi hoàn toàn. Ví dụ như những bệnh mà liên quan đến nguyên nhân từ vi khuẩn, ví dụ như là lậu, chlamydia, giang mai là hoàn toàn các bạn có thể phát hiện được, cũng như là chúng ta đi khám phát hiện được và điều trị khỏi hoàn toàn. Tuy
Nhiên, hiện nay thì một số bệnh liên quan đến nguyên nhân từ virus như là HIV hoặc là những bệnh liên quan đến HPV, tức là virus gây ra mụn cóc hoặc là sùi mào gà ở người.
Hoặc là những bệnh liên quan đến herpes thì gần như hiện nay chúng ta chưa có phương pháp điều trị dứt điểm để khỏi hoàn toàn.
Mà chúng ta chỉ có những biện pháp để gọi là dự phòng cũng như là để giảm thiểu cái mức độ chúng ta bị, giảm thiểu cái tần suất chúng ta bị. Thì.
Đa số những người trẻ hiện tại bây giờ, các bạn thường là bị từ khá là sớm, tuổi đời bị các bệnh lây truyền tình dục.
Giống như bác sĩ Oanh vừa chia sẻ là có thể bị từ 15 tuổi, tức là đa số là đều là thanh thiếu niên và người lớn.
Vậy thì với những bạn mà đang ở cái lứa tuổi như vậy thì thường là tâm lý các bạn thường là rất là mặc cảm, tự ti.
Đôi khi là có bệnh nhưng mà không dám nói ra, không chia sẻ với gia đình, bố mẹ, cũng như là không đi điều trị, hay là chúng ta đến bệnh viện.
Nhưng đôi khi chúng ta còn cái cảm giác là mặc cảm, tự ti mà chúng ta không chia sẻ hết được cái tình trạng bệnh của mình với bác sĩ.
Thì nó dẫn đến cái tình trạng là chúng ta có thể phát hiện ra bệnh.
Nhưng chúng ta điều trị không kịp thời, hay là chúng ta có thể không phát hiện ra bệnh và chúng ta để cho bệnh diễn biến nặng lên.
Nó sẽ gây ra những cái biến chứng và đặc biệt là lậu Chlamydia hay giang mai nếu như chúng ta mà điều trị không kịp thời.
Thì có thể gây ra tình trạng là ví dụ ở nam giới có thể bị sưng đau tinh hoàn, có thể bị viêm tinh hoàn hay là viêm tuyến tiền liệt.
Còn ở nữ giới chúng ta có thể viêm sưng đau hoặc là viêm vùng hố chậu, có thể bị nhiễm trùng hay nặng hơn nữa là có thể liên quan đến tình trạng là nhiễm trùng toàn thân.
Và một điều quan trọng nữa, một cái biến chứng rất là quan trọng mà bác sĩ Oanh muốn chia sẻ với mọi người.
Đấy là nếu chúng ta bị các mắc bệnh lây truyền qua đường tình dục mà chúng ta không điều trị kịp thời.
Thì nó sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe sinh sản của cả nam giới và nữ giới, và sau này có thể dẫn đến là tình trạng là vô sinh.
Bởi vì khi chúng ta bị viêm nhiễm thì gần như là nó ảnh hưởng đến cái lượng tinh trùng.
Cũng như là có thể bị viêm vòi trứng, viêm tử cung của nữ giới, viêm tinh hoàn của nam giới.
Dẫn đến là giảm sự xuất tiết cũng như là hủy hoại, là làm cho tinh trùng của chúng ta bị dị dạng, bị yếu.
Gần như là cái cơ quan sinh sản chúng ta sẽ bị yếu đi và nguy cơ sau này dẫn đến vô sinh ở cả nam giới và nữ giới.
Phụ nữ mang thai khi nhiễm thêm bệnh lây truyền qua đường tình dục, cơ thể sẽ ảnh hưởng nghiêm trọng do có các biến chứng.
Thậm chí tính mạng của người bệnh và thai nhi đều có thể bị đe dọa.
Ngoài ra, bệnh lây truyền qua đường tình dục có thể làm tăng nguy cơ nhiễm HIV.
Và đúng là có rất nhiều bệnh lây truyền qua đường tình dục thì nó sẽ ảnh hưởng liên quan đến đường máu, có thể truyền được qua nhau thai.
Tức là khi mẹ mang thai có thể truyền được cho con. Ví dụ như là bệnh mẹ bị lậu này, mẹ bị chlamydia hoặc là bị trùng roi hay là bị giang mai.
Vậy ví dụ như mẹ bị giang mai thì xoắn khuẩn giang mai ở trong cơ thể của người mẹ có thể hoàn toàn lây truyền qua con.
Qua đường máu hay qua đường nhau thai, dẫn đến tình trạng là trẻ bị giang mai bẩm sinh.
Và khi mà trẻ bị giang mai bẩm sinh đấy thì rất dễ có tình trạng là khi chúng ta mang thai chúng ta bị dọa đẻ non.
Trẻ có thể nguy cơ cũng là tử vong liên quan đến giang mai bẩm sinh nữa.
Kèm theo đấy, khi mà mẹ bị liên quan đến lậu hoặc là Chlamydia hoặc là bị trùng roi thì gần như là chúng ta.
Nếu như chúng ta không phát hiện kịp thời mà mẹ vẫn sinh sản qua đường âm đạo, tức là trẻ bị mẹ đẻ thường.
Trẻ được đẻ thường thì trẻ hoàn toàn có thể nguy cơ bị lậu ở trẻ nhỏ hoặc là Chlamydia trẻ nhỏ.
Bởi vì có những cái nguyên nhân nhiễm khuẩn qua đường âm đạo như vậy.
Và với những trường hợp mà trẻ đẻ thường mà người mẹ không phát hiện sớm và điều trị sớm kịp thời những cái bệnh như là lậu hoặc là Chlamydia.
Thì vô tình là sẽ gây ra trẻ có những cái biến chứng lậu, đặc biệt là lậu ở trẻ nhỏ thì sẽ liên quan đến lậu ở mắt, trẻ có thể bị mù mắt.
Và với những trường hợp mà người mẹ mong muốn đẻ thường, tuy nhiên không phát hiện sớm và điều trị sớm những cái bệnh liên quan đến tình dục như là bệnh lậu hoặc chlamydia.
Rất dễ có thể tình trạng là bị vỡ ối sớm, dẫn đến là trẻ đẻ non hay là bị nhiễm trùng ối, thậm chí có thể dẫn đến là trẻ bị biến chứng mắt do lậu ở trẻ sơ sinh.
Để phòng tránh các bệnh lây truyền qua đường tình dục, ta cần quan hệ chung thủy, phòng ngừa nguy cơ lây bệnh, dùng bao cao su khi quan hệ, chung thủy với bạn tình.
Nếu có những biểu hiện bất thường cần đi khám sớm để được điều trị hiệu quả, tiêm vaccine phòng ngừa virus HPV, tiêm phòng viêm gan và một số loại virus khác.
Để có thể phòng tránh những bệnh lây truyền qua đường tình dục thì hy vọng là những chia sẻ của bác sĩ Oanh có thể giúp cho mọi người hiểu biết hơn về bệnh lây truyền qua đường tình dục là gì và cách phòng tránh.
Quý vị nên lưu ý đấy là về mặt y khoa thì các bệnh lây truyền qua đường tình dục thường sẽ lây lan rất nhanh từ người này sang người khác nếu như chúng ta không có những biện pháp phòng tránh an toàn.
Và để phòng tránh những bệnh lây truyền qua đường tình dục đấy thì bác sĩ Ngọc Oanh có một số lưu ý cho người bệnh như sau.
Thứ nhất là chúng ta nên sử dụng bao cao su khi quan hệ và nên vệ sinh sạch sẽ cơ quan sinh dục trước và sau khi quan hệ.
Thứ hai nữa là chúng ta nên chung thủy một vợ một chồng, chúng ta không nên quan hệ bừa bãi với nhiều đối tượng khác nhau.
Thứ ba nữa là chúng ta nên tạo một thói quen, đấy là nên khám sức khỏe, đặc biệt là sức khỏe phụ khoa định kỳ khoảng 6 tháng một lần để có thể phát hiện sớm hoặc là phòng ngừa những bệnh lây truyền qua đường tình dục.
Và cuối cùng đấy là các bạn nên tránh những cái hoạt động liên quan đến những hoạt động giải trí không lành mạnh như là sử dụng ma túy hay là chất kích thích hoặc là dùng chung bơm kim tiêm với người khác.
Và đấy là một số những lưu ý để sao chúng ta có thể phòng tránh được một cách tốt nhất những bệnh lây truyền qua đường tình dục.